Gần 37.000 lượt người dân tộc thiểu số, người nghèo ở Điện Biên được trợ giúp pháp luật miễn phí.
Là kết quả nổi bật Trung tâm Trợ giúp pháp lý tỉnh Điện Biên đạt được sau 20 năm thành lập và hoạt động.
Trải qua 20 năm xây dựng và phát triển, Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước tỉnh đã đóng góp tích cực.
Vào việc nâng cao hiểu biết pháp luật của nhân dân trên địa bàn tỉnh, giúp những người nghèo.
Và các đối tượng chính sách bảo vệ được quyền lợi ích hợp pháp của mình.
Hoạt động trợ giúp pháp lý đã góp phần vào việc bảo đảm quyền con người, góp phần xây dựng xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Tại lễ kỷ niệm, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã tặng bằng khen cho tập thể trung tâm, Sở Tư pháp tặng giấy khen cho 3 tập thể và 5 cá nhân.